Thời gian qua, hàng loạt dự án phát triển hạ tầng du lịch đã được triển khai và đi vào vận hành.
Tại nhiều khu bảo tồn thiên nhiên, rừng đặc dụng như là ở Phú Quốc, Hoàng Liên, Bà Nà hay là Cát Bà.
Điều này đã dấy lên sự lo ngại về sự đánh đổi giữa bảo tồn thiên nhiên và phát triển kinh tế.
Liên quan đến câu chuyện này, Trung tâm Con người và Thiên nhiên phối hợp với Hội Khoa học Kỹ thuật Lâm nghiệp Việt Nam.
Và tạp chí Rừng và Môi trường đã phối hợp tổ chức tọa đàm.
Khu bảo tồn thiên nhiên trước làn sóng phát triển du lịch ở Việt Nam.
Các đại biểu đã thảo luận về sự trồng chéo, mâu thuẫn và bất hợp lý của pháp luật Việt Nam.
Trong quản lý khu bảo tồn và lồng ghép phát triển trong bảo tồn thiên nhiên hiện nay.
Yêu cầu xác lập các luận cứ khoa học cho các lựa chọn chính sách và quyết định phát triển du lịch trong các khu bảo tồn.
Cái hiện trạng về phát triển du lịch hiện nay thì trước hết là nó ồ ạt theo những các cái mục tiêu trước mắt của du lịch.
Tức là nó nặng về cái khía cạnh phát triển du lịch.
Thương mại, nó cũng có những các cơ sở hoạt động kinh doanh du lịch.
Thì có quan tâm đến môi trường, quan tâm đến cái giá trị của thiên nhiên, của bảo tồn thì có.
Nhưng mà nó không đồng bộ, cái điểm thứ hai là không đồng bộ.
Tức là các cái doanh nghiệp có tiềm lực để phát triển du lịch.
Nhưng mà lại quên mất rằng cái nguồn lực để mà thúc đẩy cái động cơ ở các cái cơ sở du lịch lên.
Ở các cái sản phẩm du lịch thì không chỉ có doanh nghiệp.
Không thể thiếu được cái tiềm lực của cộng đồng địa phương.
Mà cái cộng địa phương thì nó có nhiều chuyện.
Nhưng mà trước hết nó phải có cái kiến thức bản địa.
Nó phải có cái truyền thống bản địa.
Và hàng đời nay họ đã sống trong cái khu thiên nhiên ấy.
Để rồi họ tiếp tục nhân lên những yếu tố tích cực để làm tôn tạo cái đó là sản phẩm của du lịch.
Thách thức vì là việc phát triển các khu du lịch trong khu bảo tồn.
Hoàn toàn không phải là đem lại là tác động tiêu cực.
Bởi vì chúng ta đã thấy nhìn rất nhiều những cái trường hợp.
Ở bên quốc tế, ở các nước.
Các khu bảo tồn họ phát triển du lịch rất tốt.
Đem lại nguồn thu để bảo vệ khu bảo tồn.
Để bảo vệ đa dạng sinh học.
Vì vậy là thách thức ở đây chính là cơ chế pháp luật.
Chúng ta phải có một hệ thống pháp luật đầy đủ, chặt chẽ và khả thi.
Đồng thời phải có các biện pháp giám sát và cưỡng chế thực hiện thì sẽ thực hiện được.
Chứ còn nếu mà chúng ta nói rằng là tác động đến du lịch.
Đến khu bảo tồn là rất lớn.
Tốt nhất là dừng lại thì tôi e rằng thế không đúng là phát triển bền vững.
Và không đúng xu thế chung của thế giới.
Phát triển du lịch không chỉ dựa vào điều tra, khảo sát, lập dự án.
Xây dựng tiện nghi, đáp ứng nhu cầu quảng bá và mời gọi.
Mà cần sự phối kết hợp của các địa phương, ban ngành.
Sự tham gia của cộng đồng để du lịch phát triển bền vững.
Cần tiến hành đồng bộ các yếu tố như hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Thực hiện quy hoạch phát triển du lịch tổng thể.
Bảo đảm tính khoa học, toàn diện, ổn định đời sống cho người dân.
Giữ gìn văn hóa bản địa và môi trường tự nhiên.
Chú trọng công tác bảo tồn, phát triển nguồn nhân lực.
Và chỉ khi có sự kết hợp nhuần nhuyễn các yếu tố này.
Du lịch Việt Nam mới có thể phát huy tiềm năng sẵn có.
Tạo dựng nên một thương hiệu mạnh về du lịch trên thế giới.